Dõi bản tin nhật ký an ninh tối ngày 21 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân. Những nội dung chính sẽ có trong bản tin hôm nay: kết nối chia sẻ cơ sở dữ liệu giữa Bộ Công an và Ban Tổ chức Trung ương. Người dân phấn khởi và thuận lợi khi được chính thức đăng ký cấp biển số xe tại Công an.
Từ ngày hôm nay. Mời quý vị cùng đến với những nội dung chi tiết. Sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, trưởng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an nhằm trao đổi kinh nghiệm và triển khai các nội dung phối hợp trong xây dựng các cơ sở dữ liệu có liên quan.

đồng chí trương thị mai ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an nhằm trao đổi các cơ sở dữ liệu có liên quan
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao những kết quả mà Bộ Công an nói chung.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư nói riêng đã đạt được trong quá trình triển khai hai dự án.
Với cách làm bài bản, chặt chẽ, thận trọng, khẩn trương, song vẫn đảm bảo các yêu cầu chung, yêu cầu bảo mật của ngành công an.
Đây sẽ là những kinh nghiệm hết sức quý báu để tới đây Ban Tổ chức Trung ương tiến hành triển khai dự án.
Xây dựng cơ sở dữ liệu tổ chức bộ máy, biên chế, cán bộ, công chức, viên chức của hệ thống chính trị.
Chúng tôi cũng phải xây dựng một cái phần mềm cơ sở dữ liệu liên quan đến công tác tổ chức cán bộ.
Và do Ban Tổ chức Trung ương quản lý dựa trên cái nền tảng. Tôi cũng xin nói là chúng tôi xin các đồng chí giúp cho chúng tôi cái nền tảng các đồng chí đã có được.
Giờ mỗi một đảng viên đã có 16 thông tin rồi. Bây giờ chúng tôi tích thêm một số cái thông tin của cái đảng viên đó.
Rồi đoàn viên, hội viên, bây giờ nếu trung ương đoàn làm xong, phụ nữ làm xong, công đoàn làm xong.
Thì chúng tôi còn có con số của các tổ chức chính trị xã hội nữa.
Thì phải nói là rất là thuận lợi cho ban tổ chức trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng nhấn mạnh, trong quá trình chuyển đổi số hiện nay, những yêu cầu về tính cập nhật phải liên tục được đặt ra.
Không được để lạc hậu, đồng bộ phát triển cùng đất nước trong quá trình đổi mới cải cách hành chính.
Lấy sự hài lòng của người dân là trung tâm, qua đó tạo sự lan tỏa trong công tác quản lý nhà nước hiện nay.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng.
Khi đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương đến thăm, động viên.
Với cán bộ chiến sĩ tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an hoàn toàn ủng hộ nhất trí với Ban Tổ chức Trung ương.
Trong việc xây dựng hệ thống dữ liệu về tổ chức bộ máy, biên chế, cán bộ, công chức, viên chức theo từng bước.
Hôm nay thì đề nghị của Ban Tổ chức Trung ương muốn xây dựng hệ thống dữ liệu về tổ chức bộ máy nhà nước, về tổ chức đảng, đảng viên.
Chúng tôi hoàn toàn ủng hộ.
Có thực tế rồi. Thì bây giờ cứ từ cái thực tế của mình.
Sẽ trao đổi. Đấy.
Với cái đầu bài, với cái bài toán.
Mà ban tổ chức trung ương các anh các chị đặt ra.
Thì bên này sẽ cùng phối hợp.
Phần cứng, phần mềm thế nào.
Bài toán thế nào, lời giải thế nào để đáp ứng được với cái yêu cầu đó.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh sẽ chỉ đạo các đơn vị tích cực phối hợp.
Trong đó sẽ cử các chuyên gia hỗ trợ thực hiện xây dựng dữ liệu.
Bảo đảm tính an ninh an toàn trong kết nối chia sẻ.
Đồng thời, Bộ Công an sẽ huy động lực lượng.
Tham gia cùng lực lượng ban.
Tổ chức trung ương trong việc làm sạch, cập nhật dữ liệu đầy đủ chính xác.
Dữ liệu liên quan đến công tác tổ chức cán bộ.
Ngay từ cấp cơ sở, đảm bảo thực hiện dự án hiệu quả, chất lượng.
Cũng trong sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Kiêm Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Cùng đoàn công tác Bộ Công an.
Đã tới kiểm tra công tác triển khai thực hiện phân cấp đăng ký xe ô tô, xe mô tô.
Tại công an huyện Nam Trực, công an xã Nam Thanh, huyện Nam Trực.
Và công tác giam giữ tại trại tạm giam Công an tỉnh Nam Định.
Đoàn công tác đã trực tiếp đi kiểm tra công tác triển khai, bố trí cán bộ, trang thiết bị.
Và tiếp nhận hồ sơ đăng ký xe tại đội cảnh sát giao thông trật tự.
Và công an xã Nam Thanh, huyện Nam Trực.
Trình tự khai thác sử dụng phần mềm đăng ký xe, đảm bảo công tác bảo mật.
Và tiếp nhận sử dụng thông tin về dịch vụ công mức độ 3, 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Đã được các cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nam Trực.
Và công an xã Nam Thanh sử dụng thành thạo, đáp ứng tốt yêu cầu công tác.
Trước sự chứng kiến của đoàn công tác, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nam Trực.
Và công an xã Nam Thanh đã thực hiện đăng ký xe ô tô và xe máy cho người dân.
Chỉ trong vòng chưa đầy 2 phút, mọi thao tác đã hoàn tất, rất dễ dàng, thuận tiện.
Để cấp biển số xe cho công dân được đoàn công tác và nhân dân ghi nhận.
Đồng chí Thứ trưởng đánh giá cao công tác chuẩn bị các điều kiện tốt nhất.
Về cơ sở vật chất và con người để phục vụ nhân dân tại cơ sở.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về công tác phân cấp đăng ký xe.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng yêu cầu Công an tỉnh Nam Định, các cục nghiệp vụ.
Thuộc Bộ Công an và các đơn vị có liên quan sớm có giải pháp tháo gỡ những khó khăn.
Vướng mắc nếu có trong quá trình triển khai thực hiện đăng ký xe ô tô.
Tại công an cấp huyện và mô tô, xe gắn máy tại công an cấp xã.
Cũng trong chuyến công tác, đoàn đã đến kiểm tra, làm việc tại trại tạm giam Công an tỉnh Nam Định.
Thì giờ đây người dân chỉ cần đến công an xã.
Và tương tự, việc đăng ký xe ô tô nay cũng được thực hiện ngay tại công an huyện.
Đơn giản, thuận tiện, tiết kiệm được thời gian, chi phí.
Là điều được rất nhiều người dân cảm nhận.
Khi thực hiện việc đăng ký.
Cấp biển số xe ô tô, xe mô tô ngay trong ngày hôm nay.
Ngày đầu tiên triển khai thực hiện việc phân cấp đối với công an cấp xã và cấp huyện.
Và đây cũng là bước cải cách hành chính lớn của Bộ Công an.
Trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Với mục tiêu hướng về cơ sở và phục vụ người dân tốt nhất.
Đây là lần đầu tiên tại trụ sở công an xã.
Người dân được thực hiện việc đăng ký xe mô tô mà không cần phải lên công an huyện như trước đây.
Với thủ tục được cắt giảm.
Ngay lập tức, người dân đã được bấm.
Và nhận ngay biển số xe.
Dù hôm nay là ngày nghỉ.
Thế nhưng rất đông người dân trên cả nước.
Đã đi thực hiện việc đăng ký xe tại xã.
Với niềm vui và phấn khởi. Tôi cũng được rất phấn khởi đi làm phương tiện tại xã Mường Khoa. Chúng tôi cũng cảm.
Tôi cũng rất là vui mừng khi hôm nay là một trong những người đầu tiên được bấm biển xe.
Tại trong ngày hôm nay ạ.
Việc này thì.
các người đăng ký xe

Tôi có thể là hạn chế được cái việc di chuyển.
Và có thể.
Các thủ tục hành chính sẽ được tối giản đi.
Hôm nay tôi đến đây bấm biển này.
Từ lúc vào đến ngôi chợ.
Và đi được cấp biển.
Khoảng 50 phút thôi.
Em cất phần tiền.
Thấy là rất chi là thuận tiện cho người dân.
Ở gần thì có ví dụ.
Bận việc xí đó cái là mình ghé vô mình lồn.
Cũng dễ tiện lợi.
Vẫn nhanh chóng.
Không có chờ đợi như quên kia.
Thì ở xa xa hơn.
Hôm nay em có mua một cái xe.
Em đã bấm được biển số.
Rất là đẹp mà ngắn gọn, hào khí.
Rất là vui.
Khi mà người xã tận tình.
Từ khâu tiếp nhận.
Rồi phục vụ.
Người bà con như vậy.
Trước đây thì mình đi xa.
Mình phải đi tới huyện.
Mà hiện nay về được công an xã.
Thì như vậy tôi chứng tỏ.
Là tôi thấy đây là một cái điều kiện là.
Hết sức thuận lợi cho bà con nhân dân.
Mà riêng bản thân tôi là tôi thấy đây là một điều kiện rất tốt.
Để tạo thuận lợi.
Cho những hộ dân khó khăn.
Điều kiện đi xa.
Mà hôm nay đến trực tiếp tại xã, công an xã Tạ Hưng Đông.
Tôi thấy đây là hết sức là cái chủ trương đúng đắn.
Của Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt là của Bộ Công an.
Người dân sẽ được lực lượng công an hướng dẫn.
Việc kê khai thông tin.
Đồng thời tiến hành kiểm tra số khung, số máy.
Và tiến hành nhập dữ liệu.
Cùng với việc thực hiện nộp lệ phí trước bạ qua ứng dụng điện tử.
Ngay lập tức, các thủ tục đăng ký xe được hoàn thành.
Thống kê từ Bộ Công an cho biết.
Trong ngày hôm nay.
Toàn quốc có gần 300 xe ô tô.
Đăng ký ở công an cấp huyện.
Và 1.190 mô tô, xe gắn máy.
Được đăng ký ở công an cấp xã.
Đây là cũng hàng năm.
Số lượng người dân đăng ký xe.
Khoảng từ 280 đến 300 xe.
Nên là cũng tạo điều kiện thuận lợi.
Cho bà con nhân dân rất là nhiều.
Trong cái vấn đề.
Thuận tiện trong vấn đề đi lại.
Cũng như giải quyết các thủ tục hành chính tại địa phương.
Qua thời gian triển khai thực hiện.
Thì chúng tôi đã.
Tham mưu ban đốc.
Xây dựng nhiều kế hoạch.
Và thực hiện.
Đến giờ phút này cơ bản là các huyện.
Và xã Phúc Sen đã thực hiện.
Đăng ký xe.
Đúng theo tinh thần của Bộ Công an.
Đến ngày hôm nay là ngày 21 tháng 5.
Là ngày đã tổ chức.
Triển khai đồng bộ.
Trên 20 xã.
Và được sự đồng tình ủng hộ của nhân dân rất cao.
Người dân trên địa bàn.
Rất phấn khởi.
Từ những ngày này thì đã được đăng ký.
Ngay tại cái nơi mình sinh sống.
Không phải đi lại xa vất vả.
Cái thứ hai là chính quyền địa phương.
Cũng rất là quan tâm tạo điều kiện hỗ trợ cho.
Cho người dân.
Trong thực hiện.
Đăng ký này.
Hiện cả nước có trên 3.400 xã.
Đủ điều kiện làm thủ tục đăng ký xe mô tô.
Tất cả công an cấp huyện.
Được phân cấp thực hiện thủ tục đăng ký xe ô tô.
Tại trụ sở công an cấp xã.
Huyện, lực lượng công an đã tiến hành.
Niêm yết công khai các thủ tục.
Quy trình đăng ký, cấp biển số xe.
Để người dân thuận tiện theo dõi và thực hiện.
Đồng thời bố trí thiết bị, lực lượng.
Tốt nhất đáp ứng yêu cầu của người dân.
Công an xã đã báo cáo.
Đảng ủy.
Ủy ban xã là.
Tạo điều kiện để chuẩn bị các phòng ốc.
Anh em đã chuẩn bị.
Về cái cơ sở vật chất.
Để sẵn sàng cấp biển số xe.
Cho người dân.
Công an xã đã chủ động bố trí những cán bộ.
Có tinh thần trách nhiệm cao.
Tận tụy với công việc.
Có kỹ năng giao tiếp tốt, thân thiện với nhân dân.
Xử lý tốt các tình huống.
Đặc biệt là sử dụng thành thạo công nghệ thông tin.
Để thực hiện các thủ tục cấp đăng ký.
Biển số xe mô tô, xe gắn máy.
Và chúng tôi sẽ liên tục theo dõi.
Kiểm tra các cái điểm đăng ký.
Để đảm bảo đúng quy trình.
Đúng cái chủ trương cải cách hành chính của Bộ Công an.
Có bất kỳ vấn đề gì phát sinh.
Chúng tôi sẽ khắc phục để đảm bảo thuận lợi nhất.
Cho người dân ở các khu vực.
Tận tình hướng dẫn nhân dân thực hiện các thủ tục cải.
Cách cái thủ tục hành chánh.
Rút ngắn thời gian là đăng ký trong giờ.
Tránh cái phiền hà cho nhân đi lại.
Tốn kém về kinh phí.
Song song bên đó thì chúng tôi cũng nghiêm cấm.
Những cái lực lượng mà lợi dụng cái đăng ký.
Để có cái những sách nhiễu.
Hách dịch với quần chúng nhân dân.
Sau ngày đầu triển khai, lực lượng công an cơ sở.
Cũng sẽ tập trung vào nhiều giải pháp đồng bộ.
Trên cơ sở để người dân tại địa bàn.
Sớm được thụ hưởng những tiện ích từ dịch vụ công mang lại.
Như việc đăng ký, cấp biển số xe lần đầu.
Nộp phạt vi phạm hành chính.
Có thể được thực hiện.
Ngay trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Thực hiện đăng ký online.
Đối với xe đăng ký tạm thời.
Người dân không phải đến cơ quan đăng ký xe đăng ký trực tiếp.
Mà ngôi nhà.
Tại nhà khai báo đăng ký trực tuyến.
Trên cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Và cổng dịch vụ công quốc gia.
Và nộp lệ phí online.
Và in đăng ký xe.
Đang tạm thời trực tiếp.
Từ hệ thống.
Thu hồi xe hết hạn sử dụng.
Xe hỏng không sử dụng được.
Thực hiện trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Mức độ 3, mức độ 4.
Người dân không phải đến trụ sở cơ quan.
Tiếp tục thực hiện cái cải cách hành chính.
Và đặc biệt là hỗ trợ cho người dân.
Các tỉnh vùng cao biên giới.
Bộ Công an đã tổ chức.
Thực hiện thí điểm tại xã Phúc Sen.
Huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Và đảm bảo làm sao tạo điều kiện tốt nhất cho người dân.
Trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Đặc biệt là đối với lĩnh vực đăng ký.
Quản lý phương tiện xe mô tô gắn máy ở trên địa bàn.
Sự đồng tình, ủng hộ của người dân.
Là thước đo quan trọng.
Khẳng định chủ trương đúng đắn của Bộ Công an.
Trên tinh thần cảnh sát giao thông hướng về cơ sở.
Phục vụ người dân tốt hơn.
Cải cách hành chính.
Từ những việc làm cụ thể nhất.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Tiến tới mục tiêu triển khai tất cả các dịch vụ công với người dân.
Được thực hiện trên môi trường điện tử.
Qua đó tạo sự lan tỏa.
Để nhân dân thêm hiểu và ủng hộ lực lượng công an nhân dân.
Trong thực thi nhiệm vụ.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Hà Giang.
Vừa quyết định xử lý kỷ luật.
Đối với tổ chức đảng viên.
Thuộc Đảng bộ bộ phận CDC Hà Giang.
Do có vi phạm trong lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện việc đấu thầu, mua sắm, quản lý.
Sử dụng vật tư, trang thiết bị, sinh phẩm y tế.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với Đảng ủy CDC Hà Giang.
nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Do vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Nguyên tắc tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách.
Tự phê bình và phê bình trong Đảng.
Quy chế làm việc của Đảng ủy.
Buông lỏng công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Thiếu trách nhiệm trong kiểm tra giám sát.
Không phát hiện ngăn chặn kịp thời những hành vi vi phạm.
Để nhiều cán bộ đảng viên trong Đảng bộ.
Vi phạm pháp luật của nhà nước.
Trong thực hiện việc đấu thầu mua sắm, quản lý.
Sử dụng vật tư, trang thiết bị, sinh phẩm y tế.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nhận hối lộ với số tiền lớn.
Vi phạm các quy định về phòng chống tham nhũng.
Gây lãng phí, thất thoát ngân sách nhà nước.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Khai trừ ra khỏi Đảng đối với các đồng chí.
Nguyễn Trần Tuấn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc CDC Hà Giang.
Phan Thị Nga, chi ủy viên tri bộ.
Trưởng khoa xét nghiệm CDC Hà Giang.
Tô Minh Huệ, đảng viên.
Trưởng phòng Tài chính Kế toán CDC Hà Giang.
Và quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Cách chức hết các chức vụ trong Đảng.
Đối với đồng chí Phạm Thị Kim Dung.
Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc CDC Hà Giang.
Cảnh cáo đối với đồng chí Hoàng Thị Phượng.
Đảng viên, kế toán.
Phòng Tài chính Kế toán CDC Hà Giang.
Công an thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với Trương Văn Dũng.
Để điều tra về tội tuyên truyền chống nhà nước.
Cụ thể ngày hôm nay.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Trương Văn Dũng.
Sinh năm 1958, trú tại phường Nam Đồng.
Quận Đống Đa, Hà Nội.
Để điều tra về tội tuyên truyền chống nhà nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Quy định tại Điều 88 Bộ luật Hình sự.
Năm 1999, sửa đổi bổ sung.
Các quy định và lệnh nêu trên đã được.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đang tích cực điều tra làm rõ hành vi phạm tội.
Của Trương Văn Dũng để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Từ đầu năm đến nay, cả nước đã ghi nhận.
Tới 5.545 trường hợp mắc tay chân miệng.
Trong đó có một trường hợp tử vong.
Tại tỉnh Bình Thuận.
Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về việc tăng cường phòng chống dịch bệnh tay chân miệng.
Nhằm chủ động phòng chống dịch bệnh tay chân miệng.
Hạn chế thấp nhất số trường hợp mắc và tử vong.
Không để dịch bùng phát, lan rộng và kéo dài.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương.
Triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp.
Phòng chống, ngăn chặn hiệu quả sự bùng phát dịch bệnh.
Trên địa bàn, tập trung vào các vùng.
Có số ca mắc cao, có nguy cơ bùng phát dịch.
Chỉ đạo Sở Y tế giám sát chặt chẽ.
Tình hình dịch bệnh, kịp thời phát hiện sớm.
Các ổ dịch mới phát sinh, khoanh vùng.
Xử lý triệt để ổ dịch ngay khi phát hiện.
Củng cố các đội chống dịch cơ động, đội cấp cứu lưu động.
Sẵn sàng điều tra xác minh, đánh giá.
Xử lý ổ dịch và hỗ trợ tuyến dưới.
Trong việc khống chế ổ dịch, cấp cứu điều trị khi cần thiết.
Sở Giáo dục và Đào tạo.
Chủ động phối hợp với ngành y tế.
Tổ chức tuyên truyền sâu rộng tại các trường học.
Đặc biệt là ở các nhà trẻ, trường mẫu giáo.
Thực hiện vệ sinh lớp học, vệ sinh môi trường.
Phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh.
Tại các cơ sở giáo dục.
Thông báo ngay cho cơ quan y tế địa phương.
Để tổ chức khám, điều trị và xử lý ổ dịch kịp thời.
Ứng dụng công nghệ hiện đại vào khám chữa bệnh.
Là xu hướng được Bộ Y tế khuyến khích sử dụng.
Tại các bệnh viện tuyến trên.
Nhằm sớm phát hiện và điều trị sớm.
Và hiện nay tại Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Đã ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Để chẩn đoán lâm sàng.
Đây là một bước tiến mới.
Không chỉ giúp cho người bệnh tiết kiệm được chi phí.
Mà còn có thể là nâng cao được chất lượng dịch vụ y tế.
Và khẳng định được vị thế của y tế công an nhân dân.
Đây là các thiết bị được khoa nội tiêu hóa.
Bệnh viện 199 ứng dụng.
Trong nội soi đại trực tràng.
Trí tuệ nhân tạo sẽ chỉ ra cụ thể hơn.
Các tổn thương nhỏ, khó quan sát.
Từ đó bác sĩ có cơ sở chẩn đoán chính xác.
Ngăn ngừa nguy cơ tổn thương phát triển.
Dẫn đến ung thư.
Đối với nội soi đại trực tràng.
Có áp dụng trí tuệ nhân tạo.
Thì sẽ giúp cho chúng ta phát hiện được sớm.
Những cái tổn thương nhỏ.
Để ngăn ngừa tổn thương.
Nguy cơ tiến triển ung thư.
Chúng ta có thể phát hiện sớm.
Và qua đó có thể sinh thiết.
Và làm giải phẫu bệnh.
Để có cái chẩn đoán chính xác cho bệnh nhân.
Và trí tuệ nhân tạo sẽ giúp cho bác sĩ là.
Định hình được những cái chẩn đoán mà nhỏ.
Mà bác sĩ.
Bằng mắt thường.
Đôi khi là bác sĩ không nhìn thấy được.
Hoặc các bác sĩ kinh nghiệm chưa nhiều.
Thì có thể bỏ sót tổn thương.
Trí tuệ nhân tạo sẽ giúp ích rất nhiều.
Trong vấn đề này.
Còn đây là thiết bị Dr. A X-ray.
Được bố trí trên xe lưu động.
Ứng dụng trên chụp chiếu.
Và chẩn đoán hình ảnh.
Ứng dụng này giúp quan sát.
Và gán nhãn hình ảnh X quang.
Trên phim phổi.
Chỉ ra tổn thương nhỏ.
Cung cấp thêm các thông tin tham khảo hữu ích.
Để bác sĩ đưa ra phác đồ điều trị thích hợp.
Cho bệnh nhân.
Nó hỗ trợ cho bác sĩ.
Rất là nhanh trong vấn đề.
Nhận định kết quả, nhận định tổn thương.
Trong vòng thời gian rất là ngắn.
Bác sĩ có thể hướng dẫn được.
Tổn thương ở phổi đó.
Cho cái kết quả là ở đâu.
Vị trí nào.
Sau đó hỗ trợ cái chẩn đoán.
Từ đó bác sĩ sẽ tiên lượng được.
Và ra cái phác đồ điều trị thích hợp.
Và sớm cho người bệnh.
Hiện tại bệnh viện 199.
Đang triển khai bốn sản phẩm.
Ứng dụng công nghệ AI.
Theo đó, người bệnh sẽ được chẩn đoán sớm.
Và điều trị kịp thời.
Đặc biệt trên nhóm bệnh tim mạch.
Hô hấp, chấn thương chỉnh hình.
Cùng với công nghệ AI.
Mô hình bác sĩ gia đình khám chữa bệnh từ xa.
Hồ sơ sức khỏe điện tử.
Đang phát triển là tiền đề.
Để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Dựa trên nền tảng chuyển đổi số.
Bệnh viện 199.
Đã ứng dụng.
Các công nghệ thông tin trong toàn bộ.
Quá trình thăm khám.
Khám chữa bệnh cho người bệnh.
Do đó thì chúng tôi đã có.
Một cái hệ thống dữ liệu data.
Người bệnh rất là lớn.
Và chúng tôi đã áp dụng.
Trí tuệ nhân tạo AI.
Trong các cái chẩn đoán.
Và điều trị bệnh nhân.
Cụ thể như là chúng tôi sử dụng.
AI trong chụp X quang.
Để đọc kết quả.
Sử dụng AI trong các nội soi.
Trong bối cảnh nhiều bệnh viện hạng nhất.
Đang quá tải.
Việc ứng dụng công nghệ AI.
Vào quá trình chẩn đoán lâm sàng.
Còn giúp bệnh viện quản lý hiệu quả.
Hoạt động xét nghiệm.
Theo dõi kết quả từ xa.
Và trả kết quả qua mạng internet.
Đồng thời qua đó giúp người dân.
Tiếp cận dịch vụ y tế tiên tiến.
Nâng cao chất lượng dịch vụ.
Và bớt gánh nặng chi phí điều trị cho người bệnh.
Quý vị thân mến.
Nhờ dữ liệu dân cư.
Những điều kỳ diệu đã được vẽ nên đẹp như cổ tích.
Chỉ cách đây vài ngày thôi.
Hai chị em sinh đôi thất lạc nhau.
Sau gần nửa thế kỷ đã được đoàn tụ.
Khi công an thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Xử lý hồ sơ căn cước công dân.
Câu chuyện ấm lòng đã nhanh chóng được sẻ chia trên mạng xã hội.
Thêm một lần nữa cho thấy.
Những ý nghĩa từ việc số hóa hồ sơ.
Và đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác công an.
Những giọt nước mắt khẽ rơi.
Lặng đi vì hạnh phúc.
Cuộc trùng phùng sau gần hết đời người.
Tưởng như không bao giờ có thể xảy ra.
Nhờ đi làm căn cước.
May mắn đã đến với gia đình bà Mai Thị Bền.
Khi máy tính phát hiện bà Bền.
Có gương mặt trùng khớp với một người phụ nữ khác.
Đã được cấp căn cước từ tháng 3.
Cái rủi từ hơn 47 năm về trước.
Đã được bù lại bằng cái may.
Và cơ duyên của ngày hôm nay.
Bà Bền không chỉ tìm được.
Chị em song sinh.
Mà có tới 4 chị em ruột.
Còn hơn cả nghiệp vụ.
và nhiệm vụ.
Chính là cái tâm của người chiến sĩ công an.
Khi phát hiện sự việc.
Và sẵn sàng kết nối.
Để từ một manh mối huyết thống.
Đã tạo nên mối duyên kỳ ngộ không thể ngờ tới.